Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập 4 thanh thiếu niên lên cơ quan công an làm việc.
Để làm rõ hành vi ném đá vào các phương tiện khi đang đi trên tuyến đường cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Qua địa phận huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhóm thanh niên gồm Lê Tiến Thịnh, Lê Trường Giang, Nguyễn Đình Dũng, Kim Thanh Tùng.
Đang là học sinh cấp 2 trên địa bàn huyện Tam Dương.
Nhóm này khai nhận do đang được nghỉ hè, có nhiều thời gian rảnh rỗi.
Nên vào các trang mạng xã hội xem các video rồi bắt chước và rủ các bạn làm theo.
Đây cũng là lần thứ 6 nhóm thanh niên này thực hiện hành vi ném đá vào các phương tiện trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.